Đã phải sống cùng mùi hôi thối nồng nặc tỏa ra từ khu xử lý rác thải Đồng Hầm.
Cùng với đó là nước thải từ rác sinh hoạt chảy ra vào khe suối, nơi cung cấp nước sinh hoạt.
Và sản xuất cho người dân chung quanh khu vực bãi rác, dẫn đến bức xúc của người dân kéo dài âm ỉ.
Rất nhiều kiến nghị của người dân đã được gửi đến chính quyền các cấp.
Nhưng hiện nay tình hình ô nhiễm môi trường ở nơi đây vẫn chưa có sự chuyển biến tích cực.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là khu vực bãi rác Đồng Hầm thuộc xã Minh Đức, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Hiện nay, bãi rác này vẫn trôn lấp thủ công như thế này.
Sau những trận mưa kéo dài.
Là nước dỉ ở các hố trôn rác tràn ra và chảy vào các khe suối.
Ảnh hưởng đến nguồn nước sinh hoạt và sản xuất của người dân nơi đây.
Việc xây dựng nhà máy xử lý rác đã được triển khai.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Nên một số hạng mục của dự án không được thực hiện đúng tiến độ và thiết kế.
Như thiếu hố xử lý sinh học, rãnh thoát nước.
Việc phun khử trùng không thường xuyên khiến khu vực bãi rác bị ô nhiễm nặng.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống và sản xuất của người dân.
Bị ảnh hưởng nhiều nhất là người dân ở các xóm 2, xóm 10.
Chung quanh khu vực bãi rác.
Thưa quý vị các bạn, vị trí tôi đang đứng đây cách 200 m.
Xóm xung quanh ngay cạnh bãi rác Đồng Hầm.
Ngay dưới chân tôi là mương nước của nhà máy.
Cũng như là khu vực bãi rác Đồng Hầm xả thẳng ra môi trường.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người dân nơi đây.
Hai cái hố nước mà ở chảy ra ở.
Bể chảy ra ở bên hai.
Cái hố chảy ra thì nói chung là đầy rồi.
Nhưng mà trước chủ tịch thị xã là hứa với dân vào trong này.
Họp là hứa với dân là khi nào đầy thì sẽ bơm sang Việt Xuân bơm sang để xử lý.
Nhưng thực tế cái hôm đấy cô vào đầy là tràn hết cả bờ như rồi.
Nhưng mà cũng không thấy bơm, chỉ thấy gióng giẩy là để bơm thôi.
Còn không biết bơm hay không.
Nhưng mà nước đấy là chảy về nguồn khu bao quanh.
Thời gian gần đây là nó rất chi là ô nhiễm.
Bản thân là cái trước kia bắt đầu xây dựng thì có hứa với nhân dân là.
Xây ba cái bể để tức là sau khi chôn lấp.
Thì cái rác ấy nó xuống thì cái nước ấy nó chảy ra.
Thì hút đi thuê Việt Xuân xử lý.
Nhưng thực tế là không hút mà hút xả trực tiếp xuống đồng bao quanh.
Thì vừa rồi đây nó mưa gió ruồi muỗi anh canh vào anh nhìn thấy.
Ruồi nhặng nó kinh khủng.
Từ năm 2005, huyện Phổ Yên đã có chủ trương xây dựng bãi rác thải.
Tại khu vực Đồng Hầm, nay thuộc xóm 2 xã Minh Đức, thị xã Phổ Yên.
Việc xây dựng bãi xử lý rác.
Nhằm mục đích thu gom, xử lý rác thải của toàn bộ huyện Phổ Yên cũ.
Ban đầu, khi triển khai khu xử lý rác này.
Được thiết kế chôn lấp rác sẽ có 3 bể chứa.
Đảm bảo nước thải thoát ra ngoài được xử lý, không gây ô nhiễm.
Thế nhưng thực tế, kể từ khi bãi rác đi vào hoạt động.
Chỉ có một cái hố được đào xuống, lót bạt sơ sài.
Các xe thu gom rác của hai hợp tác xã môi trường.
Trung Thành và Ba Hàng mà huyện Phổ Yên cũ.
Thuê khoán thu gom.
Xử lý rác trong huyện, tự ý đổ rác trong khu vực bãi rác.
Mà không cần trôn lấp, dùng hóa chất khử mùi.
Sau nhiều năm tích tụ, bãi rác Đồng Hầm trở thành nơi phát tán mùi xú uế ra khắp vùng.
Bị ảnh hưởng nặng nhất là các khu dân cư.
Xóm 2, xóm 10, xóm Đậu, xóm Cầu Giao, Cao Phong, Tân Lập.
Rác thải đường hầm là được Ủy ban nhân huyện.
Thực hiện cái chủ trương xây dựng từ 2004.
Đến năm 2006 là bước 1 đã đưa vào sử dụng và vận hành.
Từ đó đến nay thì trong cái thời gian đó thì cái lượng rác nó còn ít.
Đặc biệt sau khi có nhà máy Samsung đi vào hoạt động.
Do tác động về cái lượng con người cho nên rác thải nó sẽ tăng lên.
Trong thời gian đó là cái việc xử lý rác thải, công tác quản lý chưa được chặt chẽ.
Cho nên ảnh hưởng đến cái môi trường.
Nhân dân đã có cái ý kiến, thậm chí có giai đoạn đã cản cả xe không cho vào đổ rác.
Nhưng sau đó là Ủy ban thị xã cũng như là các ngành của tỉnh đã quyết liệt.
Về trao đổi với nhân dân và đi đến thống nhất xây dựng lại toàn bộ hệ thống.
Theo quy trình chôn lấp.
Trong thời gian gần đây, theo phản ánh của nhân dân.
Bãi rác có một số hoạt động là làm ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân xung quanh.
Như là vấn đề mùi hôi thối bốc lên tại khu vực bãi rác.
Hai nữa là phát sinh ruồi muỗi.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống của nhân dân.
Ba là tình trạng nước rỉ rác đã có một phần phát tán ra ngoài môi trường.
Thế trước thực ý kiến phản ánh của nhân dân.
Thì chúng tôi đã nghiêm túc kiểm tra.
Thứ nhất là đã yêu cầu xử lý lớp lót của đáy bể rác bằng vải địa kỹ thuật.
Hai là thường xuyên phun thuốc diệt muỗi, diệt ruồi để không nảy sinh.
Để không ảnh hưởng đến cuộc sống của nhân dân.
Ba là xây dựng ba bể chứa nước rỉ rác để xử lý theo quy định.
Vừa qua.
Thì qua đợt mưa bão là cái số lượng nước mưa đã tràn vào bãi rác rất nhiều.
Kể cả nước mặt dẫn đến là xảy ra cái vỡ cái bờ, một bờ của cái bể nước rỉ rác.
Chúng tôi đã phát hiện, sớm phát hiện và có biện pháp khắc phục ngay.
Và không để cho nước rỉ rác phát tán ra ngoài môi trường.
Ủy ban nhân dân xã Minh Đức cũng đề nghị với các cấp có thẩm quyền.
Kiểm tra nhiều lần, xử phạt hành chính theo quy định.
Tuy nhiên tới nay vẫn chưa khắc phục triệt để việc ô nhiễm môi trường.
chỉ có một lần
chỉ có một lần
Trong thời gian tới, thị xã Phổ Yên cũng đang mở rộng, xây dựng thêm các hố chôn lấp.
Và đẩy nhanh tiến độ xây dựng nhà máy xử lý rác thải.
Theo đúng quy trình, thiết kế để giảm thiểu đến mức tối đa.
Việc ô nhiễm môi trường ảnh hưởng tới đời sống của người dân.
Trên cơ sở bức xúc của bà con nhân dân về cái tình hình môi trường trong địa bàn xã Phổ Yên.
Thì công ty chúng tôi cũng tiến hành lập cái đề án xây dựng một cái nhà máy xử lý rác.
Thì nó bao gồm cả là rác sinh hoạt và rác công nghiệp.
Thì rác sinh hoạt của chúng tôi là dự kiến công suất chúng tôi là khoảng 100 tấn một ngày đêm.
Đấy là chúng tôi đốt và đốt triệt để.
Cái dự án của chúng tôi thì bao gồm rất nhiều các hạng mục mà có thể khái quát đây.
Thứ nhất là nhà xử lý rác sinh hoạt, nhà xử lý trạm xử lý nước và nhà xử lý rác công nghiệp.
Thì tất cả những hạng mục của chúng tôi thì dự kiến là sang năm sẽ hoàn thành.
Và tất cả những cái ngưỡng đều được đánh giá trong DTM của Bộ Tài nguyên Môi trường.
Đã được phê duyệt vào tháng 2 năm 2017.
Để giải quyết triệt để vấn đề ô nhiễm môi trường có thể nảy sinh ở tại bãi rác Đồng Hầm Minh Đức.
Thì cuối năm 2016, thị xã Phổ Yên đã mời gọi và thu hút công ty cổ phần môi trường Thái Nguyên.
Đến đầu tư một nhà máy xử lý rác thải sinh hoạt theo công nghệ là đốt rác.
Và hiện nay thì đến cơ bản công tác xây dựng đã hoàn thành.
Và dự kiến sẽ bắt đầu thực hiện thử nghiệm từ 15 tháng 8 năm 2019.
Và cuối tháng 8 sẽ bắt đầu đi vào vấn đề xử lý rác.
Để sớm giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường, đảm bảo sinh hoạt và sản xuất của nhân dân.
Thị xã Phổ Yên đã tổ chức nhiều buổi đối thoại, lắng nghe ý kiến, kiến nghị của bà con.
Làm việc với công ty cổ phần môi trường Thái Nguyên để thống nhất phương án xử lý rác thải sinh hoạt.
Hy vọng trong thời gian tới, với việc vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương và doanh nghiệp.
Thì môi trường của khu vực bãi rác Đồng Hầm sẽ chuyển biến tích cực.
Trả lại không khí trong lành cho nhân dân xã Minh Đức.